Hôm nay ngày 9 tháng 6, Quốc hội dành cả một ngày để đánh giá bổ sung kết quả thực hiện.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2015.
Theo một số đại biểu, để góp phần thực hiện tốt mục tiêu tăng trưởng kinh tế mà chính phủ đề ra.
Chính phủ cần đưa ra những giải pháp để bảo đảm sự tăng trưởng bền vững cho ngành nông nghiệp.
Thông qua những chính sách hỗ trợ thiết thực cho nông dân, ngư dân, cơ cấu lại nền nông nghiệp.
Theo hướng công nghệ cao, tạo dựng các thương hiệu hàng hóa nông sản.
Mô hình tăng trưởng nông nghiệp hiện nay đang bộc lộ nhiều điều đáng lo ngại về chất lượng và giá trị của hàng nông sản.
Cử tri, nhất là nông dân, vẫn đang rất lo lắng trước thực trạng sản lượng cao.
Lại dẫn đến nguồn cung dư thừa và điệp khúc buồn, được mùa rớt giá luôn lặp đi và lặp lại.
Và trong thời gian qua, các biện pháp tình thế giải cứu hàng nông sản lại được đặt ra.
Nhưng chưa thể làm yên lòng bà con nông dân.
Như những sự việc liên quan tới thịt heo, tới dưa hấu, tới chuối và như ở Lâm Đồng.
Thì như thế là người trồng cà chua cũng có lúc đã phải đành bỏ cà chua chín rục trên cây vì giá cả quá thấp.
Để ngành nông nghiệp phát triển bền vững, tôi đề nghị chính phủ cần có giải pháp căn cơ đồng bộ hơn.
Theo đó, Chính phủ cần chỉ đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Triển khai quyết liệt hơn nữa việc tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trong đó tập trung vào công tác quy hoạch.
Ngành tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp công nghệ cao.
Sản phẩm an toàn, có tiềm năng xuất khẩu tốt.
Có chính sách hỗ trợ nông dân và doanh nghiệp nông nghiệp ứng dụng kỹ thuật, công nghệ hiện đại.
Đẩy mạnh phát triển các hợp tác xã kiểu mới.
Để thực hiện liên kết giữa nhà nước, nhà nông, nhà doanh nghiệp, nhà khoa học và ngân hàng.
Để giúp nông dân tiêu thụ sản phẩm, nâng cao giá trị gia tăng và sức cạnh tranh của nông dân Việt Nam.
Góp phần giảm dần sản xuất manh mún, tự phát của hộ gia đình, phát triển nền nông nghiệp Việt Nam bền vững.
Để tạo cơ hội cho các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nhất là nông nghiệp công nghệ cao.
Nhiều đại biểu đề nghị chính phủ cần ban hành những chính sách ưu tiên hỗ trợ.
Hạn chế thấp nhất tình trạng gây khó khăn, phiền nhiễu như thanh tra kiểm tra liên tục.
Ban hành những quyết định xử phạt tắc trách, thủ tục hành chính phiền hà.
Gây thiệt hại cho doanh nghiệp từ phía một số cơ quan quản lý nhà nước.